Do ảnh hưởng của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp nCoV, nhiều ngày nay tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Hàng trăm container chở thanh long từ các tỉnh xuất khẩu qua Trung Quốc đang nằm chờ vì chưa thể thông quan.
Theo ghi nhận tại bãi kiểm hóa cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành, hiện có khoảng 200 xe container với trọng lượng khoảng 3.000 tấn thanh long xuất khẩu sang Trung Quốc đang bị ùn ứ tại đây.
Nguyên nhân gây hiện tượng ùn ứ thanh long được xác định là do ảnh hưởng của dịch cúm ncov.
Phía Trung Quốc tăng cường kiểm soát chống dịch nên tạm ngưng hoạt động của chợ đầu mối nông sản trong nội địa.
Do vậy, thanh long xuất khẩu từ Việt Nam về Trung Quốc tạm thời chưa thông quan được.
Cái hàng thanh long khi sang Trung Quốc thì được tập trung vào cái chợ Biên Mậu, và trong cái chợ Biên Mậu đó thì theo thông tin từ phía nước bên phía Trung Quốc thì cái lượng công nhân để bốc xếp rất là lớn.
Chính vì vậy sau khi xảy ra cái dịch cúm nCoV thì toàn bộ cái công nhân ở trong cái chợ Biên Mậu đó là không thực hiện cái việc bốc xếp ở trong đó nữa. Chính vì vậy họ tạm dừng cái hoạt động, toàn bộ cái hoạt động ở chợ Biên Mậu.
Chính vì vậy thì cái lượng hàng thanh long mà khi mà xuất sang Trung Quốc thì bị tạm dừng.
Hiện các lực lượng chức năng như hải quan, bộ đội biên phòng, kiểm dịch y tế tại cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành.
Đã hướng dẫn các tài xế đỗ xe trật tự an toàn, bố trí nơi ăn nghỉ, sinh hoạt phù hợp.
Đồng thời tiến hành phun thuốc khử trùng.
Và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp nCoV.